Thực trạng xâm lấn kênh mương dẫn nước thủy lợi đang diễn ra phức tạp ở hầu hết các địa phương thuộc tỉnh Phú Yên.
Hệ thống đập tự chảy thủy nông Đồng Cam cùng hàng loạt các công trình hồ đập thuộc công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên thủy nông Đồng Cam.
Phục vụ tưới tiêu cho hơn 37.000 ha đất sản xuất nông nghiệp lớn nhất tỉnh Phú Yên cũng trong tình trạng tương tự, có nơi đến mức báo động.
Nhiều năm qua, không ít tuyến kênh dẫn nước từ các hồ chứa của công ty này đã bị người dân xâm lấn, làm thu hẹp dòng chảy.
Gây khó khăn trong nạo vét, duy tu sửa chữa hoặc cứu hộ đê điều khi có tình huống xấu xảy ra.
Lúa vụ đông xuân 2017-2018 của tỉnh Phú Yên đang giai đoạn thu hoạch.
Đây cũng là thời điểm đơn vị vận hành khai thác các công trình thủy lợi đóng nước để phục vụ cho việc nạo vét sửa chữa kênh mương.
Bảo đảm cấp nước chống hạn trong vụ hè thu tới.
Tại rất nhiều vị trí đều bị người dân lấn chiếm, xây dựng kiên cố, làm điểm buôn bán, thậm chí cả nhà ở.
Biết rằng nó sai nhưng mà nó sai không.

Quá trình thi công, kênh Tân Mỹ đi qua địa bàn.
Hai hộ tháo rỡ tường rào, trả lại nguyên trạng.
Những hộ còn lại nếu không chấp hành các quy định của cơ quan quản lý nhà nước.
Chính quyền địa phương sẽ phải áp dụng biện pháp cưỡng chế tháo rỡ.
những hộ còn lại nếu không chấp hành các quy định của cơ quan quản lý nhà nước

Phối hợp giữa công ty và địa phương thì cái công tác này nó bị hiệu quả.
Khi mà công ty mà lập biên bản xử lý và báo địa phương thì địa phương kịp thời xử lý và làm động tác là phạt đối với hành chính đối với những cái cá nhân vi phạm này thì nó sẽ hiệu quả hơn.
Trước thực trạng trên, các cơ quan ban ngành tỉnh Phú Yên sớm nghiêm khắc xử phạt những hộ dân lấn chiếm để khơi thông dòng chảy, không ảnh hưởng đến sản xuất nông nghiệp của người dân nơi đây.